Với tội danh mua bán người và mua bán người dưới 16 tuổi.
Ba bị cáo gồm Phạm Thị Vân Anh, Võ Trung Tâm và Vũ Văn Trụ.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đưa ra xét xử.
Riêng với đối tượng Ninh Duy Hùng, kẻ cầm đầu nhóm đối tượng mua bán người này.
Đang bỏ trốn, hiện cơ quan công an đang truy nã.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 6 năm 2022.
Cả ba bị cáo đã thực hiện hành vi mua bán người và mua bán người.
Dưới 16 tuổi ra khỏi biên giới trục lợi hàng chục triệu đồng.
Bằng thủ đoạn lừa phỉnh, rụ rỗ, hứa hẹn xin cho các bị hại việc nhẹ lương cao.
Sau đó bắt xe khách cho các bị hại đi từ Pleiku vào tp hcm.
Rồi lừa sang Campuchia để bán cho casino.
Các bị hại bị ép ký hợp đồng và làm việc từ 6 cho đến 12 tháng.
Công việc hàng ngày sử dụng mạng internet, tạo app lừa gạt, chiếm đoạt tài sản của người khác.
Sau đó họ phải làm việc liên tục từ 8 giờ sáng cho đến 23 giờ đêm.
Nếu không đạt chỉ tiêu lừa đảo thì sẽ bị đánh đập, bỏ đói, gây áp lực, đe dọa.
Yêu cầu các bị hại gọi về Việt Nam đòi tiền chuộc từ 70 cho đến 200 triệu đồng.
Nếu không sẽ bán cho công ty khác với giá chuộc cao hơn.
Nhiều người đã bỏ trốn khỏi casino về Việt Nam và trình báo cơ quan công an.
Điều tra, bắt giữ các bị cáo trên.
Tòa tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Vân Anh 24 năm tù.
Bị cáo Võ Trung Tâm 20 năm tù và Vũ Văn Trụ 10 năm tù.